Từ Bucharest, Rumani đã về đến sân bay Nội Bài vào trưa ngày hôm nay.
Và ngay trong hành trình kéo dài 10.000 km, 287 người dân đã vỡ òa cảm xúc.
Khi được đặt chân về quê hương thời điểm này.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau hành trình kéo dài gần 11 tiếng từ Bucharest về Hà Nội.
Đây là những công dân đầu tiên trở về nước do tình hình chiến sự tại Ukraine.
Em cảm giác rất vui mừng vì mọi người đã Em cảm giác rất vui mừng vì mọi người đã nghĩ đến bà con ở đất nước xa xứ ạ.
Thật sự là rất xúc động và khi mà bước ra máy bay có thấy các chú đón thì cảm thấy là.
Mình thật sự là rất là hạnh phúc khi được trở về lại quê hương của mình.
Trước đó, những người thân của hành khách.
Trên chuyến bay đã có mặt tại đây từ sớm.
Họ mong ngóng được gặp lại người thân, bạn bè.
Hôm qua thì nhận được cái tin là chính phủ là cho chuyến bay cứu trợ.
Gia đình rất là mong con cái về càng sớm càng tốt.
Rất là trước hết là cảm ơn Chính phủ đã quan tâm đến kiều bào xa quê hương.
Đấy, đã dành riêng những chuyến bay cứu trợ để cho bà con về nước.
Thế còn thì.
đã mong chờ đón con cháu ra
Rất là phấn khởi.
Mong chờ để đón con cháu ra. Nói chung là nhà mình thì đang đang đi chơi ở Tam Đảo thì biết là gia đình hai hai bạn của mình sống ở bên đấy về được cái chuyến bay cứu trợ này.
Gia đình mình thu xếp vào đây để đón.
Nói chung là rất là mừng vì các bạn được đi chuyến này về rất là an toàn.
Mình cầu mong cho tất cả mọi người đều được bình an và an toàn trở về như thế này.
Không được để người dân Việt Nam trong vùng chiến sự bị thiệt mạng, bị thương.
Không được để người dân trong quá trình sơ tán bị đói, lạnh.
Phương châm ấy đã được các cơ quan đại diện Việt Nam ở các nước láng giềng của Ukraine.
Quán triệt trong suốt quá trình thực hiện chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt sơ tán có nhu cầu về nước.
Có thể nói là từ khi khu vực chiến sự xảy ra, đặc biệt tại các cái khu vực hết sức ác liệt tại Ukraine.
Thì một trong những cái chủ trương và ưu tiên hàng đầu của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc, đó là đảm bảo được sự an toàn.
Về mặt tính mạng, bảo hộ những cái lợi ích hợp pháp của công dân người Việt Nam định cư nước ngoài.
Và cái lợi ích của doanh nghiệp Việt Nam ở nước ngoài.
Và ưu tiên và chỉ đạo các bộ ban ngành là coi đây là một cái nhiệm vụ quan trọng nhất vào thời điểm hiện nay.
Những cái ôm, nhiều giọt nước mắt đã rơi và quan trọng, họ đã được về nơi an toàn.
Không còn tiếng bom, chiến sự mà ở đây là sự bình yên, đó là quê hương.